Nhận lời mời của Thủ tướng nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad thăm chính thức Việt Nam từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 8.
Hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón Thủ tướng Malaysia. Lễ đón được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch. Sau lễ đón, lãnh đạo chính phủ hai nước đã tiến hành hội đàm.
Tại buổi hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Mahathir Mohamad là sự kiện quan trọng, là động lực thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ đối tác chiến lược của hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của Thủ tướng Mahathir Mohamad và đoàn cấp cao Malaysia sẽ mang lại động lực mới cho quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam-Malaysia, tiếp tục phát triển sâu rộng mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác toàn diện trên tất cả các kênh đảng, chính phủ, quốc.

Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad bày tỏ cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của Việt Nam đối với đoàn, đồng thời khẳng định đây là chuyến thăm rất tốt đẹp giữa hai đất nước có tình hữu nghị sâu sắc.